Bất chấp lệnh cấm nhằm phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Chủ quán karaoke 68 thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vẫn đón khách vào hát.
Cả chủ lẫn khách vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an huyện Bình Xuyên lập biên bản xử phạt.
Trước đó, tổ công tác kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke 68 do Trần Thị Hiền làm chủ vẫn mở cửa đón khách.
Tại phòng VIP 2 có một nhóm thanh niên gồm 10 người, trong đó có 7 nam và 3 nữ đang tụ tập hát.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tại phòng hát cho những người có mặt trong quán.
Đi khai báo y tế và lấy địa chỉ cư trú phục vụ công tác giả soát dịch bệnh.
Đồng thời đưa các trường hợp trên về trụ sở làm việc lấy lời khai, phục vụ công tác điều tra.
Và yêu cầu chủ cơ sở dừng hoạt động kinh doanh từ thời điểm kiểm tra.